Kính chào quý vị khán giả, rất vui được đồng hành cùng quý vị trong khung giờ quen thuộc 6 giờ sáng cùng với những tin tức đầu tiên trong ngày. Thưa quý vị, sớm nay tại Bắc Bộ và Bắc miền Trung thì chúng ta cần lưu ý là có sương mù, mưa nhỏ vào buổi sớm. Cho đến trưa và chiều thì trời sẽ hoàn toàn tạnh ráo với mức nhiệt là từ 22 cho đến 27 độ C. Và với nhiệt độ này thì chúng ta có thể
Tạm biệt những bộ cánh của mùa đông và chuyển sang những bộ váy áo gọn nhẹ, năng động hơn. Trong khi đó thì tại Nam Bộ đang trong những ngày nắng khô kéo dài, nhiệt độ ở nhiều khu vực ở ngưỡng cao từ 34 cho tới 35 độ C, thậm chí là cảm giác nóng hơn nữa vào ban trưa và đầu giờ chiều.
Những ngày nắng nóng khiến cho cơ thể mệt mỏi, quý vị hãy luôn đem nước theo bên mình để bổ sung bất cứ lúc nào, tăng cường thêm rau quả để đảm bảo sức khỏe trong thời tiết nắng nóng như thế này.
Vâng, và đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết của ngày hôm nay.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị sau một ít phút tới.
Còn ngay bây giờ chương trình sẽ bắt đầu với phần tin tức vừa được cập nhật. Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ lừa chạy điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ Ngô Văn Trọng sinh năm 1973, trú tại thành phố Đà Nẵng, Vũ Văn Quý sinh năm 1991, trú tại thành
Hồ Chí Minh và Hoàng Thị Tâm sinh năm 1967, trú tại thành phố Hà Nội. Riêng Đào Ngọc Cảnh sinh năm 1947, trú tại thành phố Đà Nẵng đang được lực lượng công an quản lý để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, thực hiện chuyên án mang bí số 192M, ngày 2 tháng 3 năm 2021, Công an tỉnh An Giang tiến hành bắt giữ giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Gia Thịnh, Trần Chí Mãnh.
Sinh năm 1980, trú tại thành phố Châu Đốc, tiến hành khám xe khẩn cấp nơi ở của Mãnh và các kho hàng của công ty này.
Lực lượng công an thu giữ.
Nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả phụ tùng xe mô tô và các thương hiệu nhớt nổi tiếng.
Trong quá trình điều tra xác định, trước sự đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm của Ban Giám đốc Công an tỉnh An Giang.
Các đối tượng buôn lậu, hàng gian, hàng giả đã liên hệ và giao cho Mãnh tìm người tác động để điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang.
Sau đó Mãnh đã liên hệ với Cảnh để liên hệ với Trọng, Quý và Tâm thực hiện.
Đến giữa tháng 1 năm 2021, cả nhóm.
Nhóm đến An Giang gặp Mãnh để thỏa thuận việc điều chuyển giám đốc công an tỉnh đi địa phương khác với giá 20 tỷ đồng.
Nhóm của Quý thống nhất với Mãnh chuyển trước vào tài khoản của Tâm 10 tỷ đồng và cam kết sau 3 ngày sẽ có quyết định điều chuyển.
Nếu không thực hiện được sẽ trả lại số tiền cho Mãnh.
Tuy nhiên, nhóm của Quý không thể thực hiện theo thỏa thuận nên bàn bạc chỉ chuyển trả lại Mãnh 7,4 tỷ đồng.
Số tiền còn lại thì cả nhóm chiếm đoạt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ các đối tượng liên quan đến vụ án lừa đảo chạy điều động này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa triệu tập các đối tượng có liên quan đến vụ đánh nhau xảy ra tại xã Phước Hưng vào đêm ngày 7 tháng 3.
Theo điều tra, trước đó Lê Gia Bảo xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Lê Thanh Sang cùng chú tại huyện Long Điền.
Cho nên vào khoảng 22 h ngày bảy tháng 3.
Phát hiện Sang cùng hai người bạn đang lưu thông bằng xe máy, nhóm của Bảo đã chặn nhóm Sang lại để nói chuyện.
Sang cùng hai người bạn bỏ chạy nhưng đã bị Vũ Tuấn Anh, Phan Hoàng Khoa và một số người cùng nhóm Bảo đuổi theo.
Tại đây Tuấn Anh đã dùng dao tự chế chém ba nhát vào người Sang, còn Khoa dùng gạch ném trúng mặt Sang.
Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn. Ngay trong đêm ngày 7 tháng 3, công an huyện Long Điền đã mời 17 đối tượng liên quan đến làm việc.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên này đã thừa nhận hành vi gây ra vụ.
Việc trên. Còn tại Vĩnh Long, Công an phường 4 thành phố Vĩnh Long cho biết đã hoàn tất hồ sơ, chuyển đội nghiệp vụ Công an thành phố Vĩnh Long làm rõ vụ 4 đối tượng sử dụng ma túy và thu nhiều vũ khí tự chế tại một căn nhà trên địa bàn phường 4 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 9 tháng 3, Công an phường 4 thành phố Vĩnh Long kiểm tra hành chính tại nhà của Trần Văn Năng, sinh năm 1983, tại đường Trần Phú, khóm 5 phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Thì phát hiện Năng cùng với ba đối tượng khác đều trú tại thành phố Vĩnh Long đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra nhanh, cả bốn đối tượng đều dương tính với ma túy đá.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều dao tự chế, một khẩu súng, bốn viên đạn và nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Vụ việc đang được công an thành phố Vĩnh Long tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua điều tra xác minh, công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã làm rõ đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp là.
Đặng Đình Trung, sinh năm 1995, trú tại thôn Ngũ Đoài, xã Hiệp Nông, huyện Hưng Hà.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Xác minh, công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã làm rõ đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp là.
Đặng Đình Trung, sinh năm 1995, trú tại thôn Ngũ Đoài, xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đặng Đức Trung không có việc làm ổn định.
Để có tiền tiêu xài, Trung thường xuyên đi lang thang trên các tuyến đường liên xã, liên thôn.
Khi phát hiện gia đình nào sơ hở trong việc quản lý tài sản thì đột nhập vào trộm.
Đối tượng khai nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các xã Châu Sơn, Quỳnh Giao, Quỳnh Hoàng và Quỳnh Ngọc, huyện Quỳnh Phụ.
gần đây nhất ngày sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi một trung đã đột nhập vào nhà ông vũ văn nam tại thôn mỹ xá xã châu sơn huyện quỳnh phụ tỉnh thái bình
Trung đã đột nhập vào nhà ông Vũ Văn Nam tại thôn Mỹ Xá, xã Châu Sơn, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, trộm cắp một đồng hồ nhãn hiệu Citizen, ba miếng vàng hình chữ nhật và một nhẫn vàng 4 số 9, tổng giá trị khoảng 139 triệu đồng.
Qua sự việc trên, mong bà con nhân dân có tinh thần đề cao cảnh giác để tránh cho những kẻ tội phạm có cơ hội làm những điều không tốt đến gia đình mình giống như gia đình tôi.
Qua các vụ án trộm cắp tài sản thời gian gần đây, cho thấy đối tượng phần lớn không có công ăn việc làm, bỏ nhà đi lang thang, lợi dụng sơ hở của người dân trong việc quản lý tài sản, dùng mọi cách để nhanh chóng trộm cắp rồi tẩu thoát.
Trước những thủ đoạn của các đối tượng trộm cắp như hiện nay, đề nghị người dân cần hết sức cảnh giác, nêu cao ý thức phòng chống tội phạm nói chung và tội phạm trộm cắp tài sản nói riêng, có biện pháp để bảo vệ tài sản của mình cũng như của những người xung quanh.
Chiều qua mùng 10 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Bình Phước cho biết là 9 đối tượng người Trung Quốc nhập cảnh trái phép và một tài xế người Việt Nam bị công an xã Tân Phước, huyện Đồng Phú bắt giữ vào tối ngày 8 tháng 3 đều có kết quả âm tính lần 1 với SARS-CoV-2.
Trước đó, chiều tối ngày 8 tháng 3, Công an xã Tân Phước, huyện Đồng Phú đã phát hiện 7 đối tượng lạ đang đi bộ trên địa bàn xã Tân Phước nên mời vào trụ sở để làm việc.
Sau khi phát hiện đây là các đối tượng người Trung Quốc vượt biên sang Việt Nam, Công an xã Tân Phước báo cáo công an huyện, thông báo và phối hợp công an xã lân cận xác minh, truy vết và tuần tra bắt thêm 3 đối tượng đang di chuyển trên địa bàn.
Trong 10 đối tượng bị bắt có 9 người quốc tịch Trung Quốc, một tài xế là người Việt Nam ở quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Các đối tượng người Trung Quốc khai nhận đã vượt biên qua cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn và được một đối tượng người Việt Nam hứa sẽ đưa sang Campuchia làm việc.
Sau khi trung chuyển qua hai xe ô tô đến xã Tân Phước, huyện Đồng Phú thì được đưa vào một nhà kín.
Do sợ bị bán nên các đối tượng đã bỏ trốn và bị công an xã Tân Phước phát hiện bắt giữ.
Thời điểm bị bắt giữ, qua kiểm tra thân nhiệt có hai người biểu hiện sốt 38 độ C.
Ubnd huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã phối hợp đưa 10 đối tượng trên đi cách ly tập trung tại khu cách ly trường quân sự tỉnh Bình Phước và tổ chức phun xịt khử khuẩn trên địa bàn xã Tân Phước, đặc biệt là khu vực các đối tượng đi qua.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay cùng với biên tập viên Vi Oanh.
Vâng, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Y tế vừa phát đi cảnh báo cho biết là có tình trạng giả mạo, gian lận, lừa đảo trong chào bán vaccine ngừa COVID-19.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Theo thông báo, Bộ Y tế cho biết tại Việt Nam thời gian qua đã có nhiều tổ chức doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Nộp hồ sơ đăng ký, liên hệ với Bộ Y tế để trao bán, gợi ý cung cấp vaccine phòng COVID-19 của các nhà sản xuất như Moderna Mỹ, AstraZeneca, v.v.
Tuy nhiên, qua xác minh thông tin, các nhà sản xuất vaccine trên hiện chưa có hoạt động ủy quyền, ủy thác đối với các tổ chức cá nhân này.
Bộ Y tế đề nghị các cơ quan tổ chức khi nhận được các thông tin đề nghị hợp tác về việc cung cấp vaccine phòng COVID-19 cần cẩn trọng.
Chủ động xác thực kiểm chứng thông tin, đảm bảo an toàn pháp lý.
Tài chính và thương mại.
Trong trường hợp cần thiết có thể đề nghị các cơ quan chức năng, Bộ Y tế, Bộ Công an, cơ quan ngoại giao, thương mại giúp xác minh thông tin liên quan đến việc cung cấp vaccine phòng COVID-19.
Đồng thời, việc đàm phán mua vaccine phòng COVID-19 cần được thông báo kịp thời cho Bộ Y tế để đảm bảo việc nhập khẩu, sử dụng cũng như điều hành nguồn và tổ chức tiêm chủng được thông suốt.
Hai trường hợp phản vệ độ 2 sau khi tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Thông tin được đăng tải trên báo.
Công an Nhân dân Online.
Theo báo cáo nhanh từ các địa điểm tiêm chủng, dự án tiêm chủng mở rộng đã ghi nhận một số trường hợp phản ứng sau tiêm chủng vaccine COVID-19 AstraZeneca.
Tuyệt đại đa số là phản ứng thông thường sau tiêm chủng đã được khuyến cáo như đau cơ, mệt mỏi, sốt, đau đầu, ớn lạnh, sưng đau tại chỗ tiêm, buồn nôn.
Có 5 trường hợp được theo dõi xử trí tại bệnh viện.
Trong đó có 2 trường hợp phản vệ độ 2 đã được xử lý theo quy định và tình trạng sức khỏe đã trở lại bình thường.
Ba trường hợp có biểu hiện tiêu chảy, dị ứng, kẹt huyết áp.
Sức khỏe của tất cả các trường hợp trên hiện đã ổn định.
Chương trình tiêm chủng mở rộng đánh giá thực tế triển khai tiêm chủng trong 2 ngày qua diễn ra an toàn.
Các trường hợp có phản ứng sau tiêm nằm trong tỷ lệ cho phép.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề Lỗ hổng trong giao dịch thẻ tín dụng.
Nội dung bài viết đề cập đến việc.
Trên thị trường đang xuất hiện dịch vụ kết nối giữa người có nhu cầu thuê và người cho thuê thẻ tín dụng.
Nhằm tận dụng hạn mức chưa sử dụng hết của thẻ tín dụng.
Dịch vụ này đánh vào nhu cầu muốn tận dụng ưu đãi, khuyến mãi của nhiều ngân hàng.
Phân khúc khác là những cá nhân chưa đủ điều kiện để ngân hàng cấp thẻ tín dụng.
Nhưng muốn có thẻ để thanh toán vé máy bay, mua hàng qua mạng, đặt tour, thậm chí là thanh toán trên Google, Facebook.
Mặc dù các ngân hàng hiện không khuyến khích, nhưng hình thức trên vẫn đang diễn ra khá phổ biến.
Bài viết cũng đề cập đến những lỗ hổng trong giao dịch thẻ tín dụng như là dịch vụ rút tiền mặt thẻ tín dụng.
Đang làm rối loạn hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt và an ninh tiền tệ.
Không chỉ ngân hàng phát hành thẻ thất thu lớn về phí và lãi vay, mà nguy cơ nảy sinh tiêu cực nội bộ.
Đối với ngân hàng thanh toán là hiện hữu.
Theo thông tin nội bộ ngân hàng, cuối tháng 2 vừa rồi, một chi nhánh ngân hàng thanh toán tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã để lọt khoảng 2.000 tỷ đồng chứng từ cả thẻ tín dụng.
Nghi là giao dịch khống trong thời gian chỉ chưa đến 6 tháng.
Chắc chắn trường hợp này không phải là một mà đã và sẽ xảy ra tại không ít ngân hàng thanh toán thẻ tín dụng.
Báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề.
Lựa chọn sách giáo khoa lớp 2, lớp 6 cần đảm bảo công khai, minh bạch và đúng pháp luật.
Để đưa được bộ sách giáo khoa tốt nhất, phù hợp nhất đến với học sinh.
Tránh tiêu cực trong chọn sách giáo khoa.
Các chuyên gia cho rằng cần những bộ lọc để đảm bảo có sách giáo khoa chất lượng.
Theo đó, thực tế gần một năm triển khai chương trình mới với lớp 1 là kênh khẳng định rõ nhất.
Bộ sách giáo khoa nào có thể đi vào thực tiễn, khâu biên soạn các tác giả sẽ phải rất quan tâm việc này.
Bên cạnh đó, Hội đồng thẩm định quốc gia với trách nhiệm, tinh thần làm việc cao nhất.
Tuy nhiên, sách hay, chất lượng chưa hẳn đã là sách giáo viên chọn.
Vì sách giáo khoa phải phục vụ việc dạy học, giúp cho giáo viên dễ dạy.

Dung đáng chú ý được đăng tải trên các.
trong ngày mười tháng ba bộ chỉ huy bộ đội biên phòng tỉnh bà rịa vũng tàu
điều tra vụ một tàu cá vận chuyển một trăm tám mươi đích dầu do không gõ nguồn gốc trên vùng biển côn đảo
Tổ tuần tra trên tàu BP 131901 thuộc hải đội 2 biên phòng.
Phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát hiện tàu cá tỉnh Bến Tre mang biển kiểm soát BT 99889 TS đang hành trình trên biển.
Cách Côn Đảo 61 hải lý có biểu hiện nghi vấn nên phát tín hiệu dừng lại để kiểm tra.
Lúc này trên tàu cá có 5 người, do ông Nguyễn Văn Trí, 37 tuổi làm thuyền trưởng.
Đang vận chuyển dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Trí cho biết số lượng dầu đeo trên tàu là 180 lít.
Nhưng thuyền trưởng này không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của số dầu.
Ông Trí cũng không xuất trình được văn bằng hoặc chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Tổ tuần tra đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Trí.
Về hành vi vận chuyển hàng hóa không có đầy đủ giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Lực lượng làm nhiệm vụ cũng đã áp giải tàu cá trên về Côn Đảo để phục vụ công tác điều tra.
Tối ngày 10 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã kháng nghị một phần bản án sơ thẩm.
Đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh xét xử phúc thẩm theo hướng tăng hình phạt.
Đối với 6 trên 19 bị cáo liên quan đến vụ đối tượng Lê Quốc Tuấn, tức Tuấn Khỉ.
Xả súng khiến cho 5 người chết, 2 người bị thương.
Do Tuấn Khỉ đã chết trong lúc truy bắt nên cơ quan cảnh sát điều tra đình chỉ điều tra đối với Tuấn.
Các đối tượng còn lại bị đề nghị truy tố về nhiều tội danh liên quan như chứa chấp tài sản.
Do người khác phạm tội mà có, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, che giấu tội phạm, không tố giác tội phạm.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt Phạm Thanh Tâm 13 năm tù, Trần Quốc Đạt 6 năm 6 tháng tù.
Lê Văn Tâm, Phạm Tấn Cường, Đặng Anh Tuấn, Lê Quốc Minh và Trần Anh Thi 7 năm tù.
Về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Nguyễn Phước Linh, Nguyễn Dũng Sĩ, Trần Đình Phước Thịnh, Nguyễn Trung Kiên, Nguyễn Chánh Pháp.
Một năm 6 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Riêng hai bị cáo Nguyễn Minh Di, Nguyễn Văn Vui bị phạt 1 năm tù cùng tội danh trên.
Nguyễn Duy Thanh, Võ Hồng Tâm, Lý Văn Mè 3 năm tù về tội che giấu tội phạm.
Riêng bị cáo Nguyễn Kim Ngân bị phạt 2 năm tù cùng về tội che giấu tội phạm, Đặng Trung Ngọc 1 năm 6 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm kháng nghị cho rằng mức án đối với các bị cáo Nguyễn Phước Linh, Nguyễn Dũng Sĩ, Trần Đình Phước Thịnh, Nguyễn Trung Kiên, Nguyễn Chánh Pháp, Nguyễn Văn Vui là quá nhẹ. Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố.
riêng bị cáo nguyễn văn vui bị phạt hai năm tù cùng tội danh trên

đồng thời nó giúp cho em không tiếp xúc được với nhiều người để tránh tình trạng dịch covid
lần đầu tiên em thấy cái máy làm thủ tục nhận và trả hồ sơ tự động này
Chỉ cần thực hiện một số thao tác cơ bản theo hướng dẫn là có thể hoàn.
thì em là sinh viên em giúp ba mẹ làm những thủ tục này
Thì trong khung giờ hành chính sẽ có chuyên viên trực tiếp hỗ trợ. Cái cây ATM tiếp nhận và trả hồ sơ tự động này nó giúp cho em rất là tiện lợi trong việc tiết kiệm thời gian. Nó có thể gửi cho em mã OTP để em có thể ở nhà và có thể xác nhận thông tin hồ sơ của em một cách nhanh chóng và thuận.

Em thấy cái máy làm thủ tục nhận và trả hồ sơ tự động này thì em thấy nó rất là nhiều tiện ích cho em.

Hệ thống cho phép thực hiện nhận và trả hồ sơ đối với năm loại thủ tục hành chính.
Là đăng ký thành lập hộ kinh doanh, cấp lại giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh.
Tạm dừng hoạt động hộ kinh doanh, cấp lại giấy phép xây dựng.
Và cung cấp thông tin quy hoạch xây dựng.
Đồng thời hệ thống cũng trả tự động hồ sơ.
Đối với 8 thủ tục hành chính dịch vụ công trực tuyến ở mức độ ba.
Gồm thủ tục chấm dứt hoạt động hộ kinh doanh.
Thủ tục đăng ký nội quy lao động.
Thủ tục gửi thỏa ước lao động tập thể.
Cấp giấy phép đào đường vỉa hè.
Cấp giấy phép tạm sử dụng vỉa hè.
Gia hạn cấp phép đào đường vỉa hè.
Xác nhận nhà không thuộc diện nhà nước quản lý.
Và thẩm định bản vẽ hiện trạng nhà ở.
Cung cấp thông tin quy hoạch thì người dân nộp hồ sơ vô máy ATM.
Khi đó là người dân đã sử dụng số điện thoại của mình.
Thì máy đã cho ra một cái biên nhận có cái mã vạch.
Và có khi mà người dân muốn tra cứu hồ sơ.
Hay là muốn nhận kết quả.
Thì người dân chỉ cần bấm cái mã vạch.
Là hồ sơ đã có kết quả.
Hệ thống tiếp nhận và trả hồ sơ tự động.
Như là một cái giải pháp bổ sung cho cái việc là.
Các cách thức để giải quyết thủ tục hành chính cho người dân.
Như vậy thì có thêm một cái kênh.
Đó là máy tiếp nhận và trả hồ sơ tự động.
Thì người dân sẽ có đa dạng sự lựa chọn.
Cái cách để giải quyết hồ sơ cho mình.
Như vậy thì với những người dân nào không có điều kiện về thời gian.
Phải đi làm ngoài giờ và không thể xin nghỉ phép.
Không thể nghỉ việc.
Thì có thể là sử dụng cái máy tiếp nhận và trả hồ sơ tự động này.
Để giải quyết hồ sơ ngoài giờ làm việc của mình.
Bất cứ lúc nào mình có thể rảnh để mình có thể xử lý hồ sơ.
Như vậy thì nó cơ bản sẽ đáp ứng được cái nhu cầu.
Của người dân trong cái điều kiện đặc thù cụ thể.
Bên cạnh đó thì thông qua cái hệ thống tiếp nhận và trả hồ sơ tự động.
Thì người dân sẽ thực hiện hồ sơ tại máy.
Không cần thiết phải giao tiếp với lại nhân viên cán bộ công chức.
Ở các bộ phận giải quyết thủ tục hành chính.
Cho nên là việc hạn chế tiếp xúc này.
Cũng sẽ góp phần phòng chống dịch trong cái điều kiện hiện nay.
Trong giai đoạn hiện tại.
Hệ thống ATM tiếp nhận và trả hồ sơ.
Cho phép thực hiện giao dịch.
Với số lượng 30 hồ sơ mỗi ngày.
Mức này hơn gấp 3 lần so với số hồ sơ trả trực tiếp.
Sang giai đoạn tiếp theo.
Ủy ban nhân dân quận 6 sẽ tổng kết đánh giá.
Nếu nhu cầu lớn hơn sẽ nâng công suất của hệ thống.
Đồng thời bổ sung thêm các tiện ích.
Về thủ tục hành chính nếu thấy phù hợp.
Tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, Bộ Công an vừa ký.
Kế hoạch tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Theo chuyên đề.
Người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể.
Có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn. Kế hoạch này thực hiện.
Tập trung các tuyến giao thông chính.
Trong đô thị.
Các tuyến cao tốc, quốc lộ trọng điểm.
Các tuyến vận tải hành khách du lịch.
Các tuyến thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Địa bàn gần nơi xe xuất phát.
Khu vực bến xe, bến cảng, kho bãi.
Khu vực quán bar, vũ trường, nhà hàng, quán ăn.
Khu vực phức tạp về an ninh trật tự ma túy.
Trọng tâm của đợt ra quân.
Là chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn.
Và xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Của người điều khiển xe.
Mà trong cơ thể có chất ma túy.
Vi phạm nồng độ cồn.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Đánh giá thực trạng người điều khiển xe.
Sử dụng chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn.
Và chất kích thích khác.
Có phần kiềm chế giảm tai nạn giao thông.
Nhất là các vụ tai nạn có nguyên nhân trực tiếp.
Từ vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
Trong đó tập trung đối tượng xe mô tô.
Ô tô con, ô tô chở khách, ô tô tải.
Xe vận tải container.
Xe ô tô kéo rơ móc hoặc sơ mi rơ móc. Đồng thời thông qua công tác tuần tra kiểm soát chủ.
Phối hợp đấu tranh có hiệu quả.
Với các loại tội phạm hoạt động trên tuyến giao thông đường bộ.
Vận chuyển ma túy, hàng lậu, gian lận thương mại.
Chống người thi hành công vụ.
Khi gặp các hành vi chống đối.
Phải chủ động và phối hợp với các lực lượng khác.
Đấu tranh ngăn chặn.
Lập hồ sơ ban đầu và chuyển giao.
Cho các cơ quan chức năng giải quyết theo đúng quy định.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian gần đây.
Số lượng xe vào các bến xe Hà Nội.
Đón trả khách ngày càng giảm.
Và có hiện tượng bỏ bến chạy dù.
Rõ ràng câu chuyện.
Xe dù không phải là mới.
Các biện pháp đưa ra rất nhiều.
Thế nhưng tình trạng này vẫn tái diễn.
Việc xe khách bỏ bến là hệ quả.
Trong quản lý vận tải.
Khiến nhà nước bị thất thu thuế.
Nhất là trong bối cảnh chống dịch Covid-19 như hiện nay.
Khung cảnh vắng vẻ.
Tại các bến xe.
Số lượng xe xuất bến giảm đến 50%.
Còn đây là hình ảnh quen thuộc.
Xe bị bắt cóc.
Thậm chí nhiều nhà xe đã bỏ bến.
Để đón trả khách dọc đường.
Chính điều này đã làm tăng nguy cơ gây ủn tắc.
Và mất trật tự an toàn giao thông.
Hiện tượng này.
Nó gây mất trật tự an toàn giao thông rất là cao.
Đặc biệt là.
Ở những điểm mà.
Chẳng hạn như là.
Các chân cầu vượt.
Các điểm vào.
Các tuyến đường cao tốc.
Tình trạng này.
Tôi thấy cũng xảy ra tương đối phổ biến, khá là thường.
Và cũng rất quan ngại là tại sao mà.
Những cái vi phạm.
Khá là thường xuyên phổ biến như vậy.
Lại không được xử lý.
Khi mà khách không có.
Thì rõ ràng là xe người ta cũng giảm bớt đi.
Hoặc là người ta bán xe đi.
Hoặc người ta bỏ bến.
Đấy là cái thiệt hại rất lớn.
Thiệt hại rất lớn.
Không những cho doanh nghiệp vận tải.
Cho người dân.
mà cho cả nền kinh tế.
Tức là vấn đề không bán được vé.
Không thu được tiền.
Thì tuyển thế.
Của nhà nước.
Thâm hụt đi.
Đấy là một cái điều rất đáng buồn.
Mặc dù lực lượng chức năng.
Thường xuyên tăng cường xử phạt.
Trong đó có cả giám sát.
Phát hiện xử phạt qua hình ảnh.
Thậm chí đưa ra các biện pháp.
Cấm xe khách lưu thông.
Dưới vành đai 3 dưới thấp.
Để hạn chế ùn tắc.
Và vấn nạn xe dù.
Song vẫn như muối bỏ bể.
Tình trạng này vẫn tiếp tục tái diễn.
Khi dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Cũng là giai đoạn rất khó khăn.
Đối với ngành vận tải nói chung.
Và xe khách liên tỉnh nói riêng.
Nhiều nhà xe đầu tư hiện đại.
Nhưng lại để xe không khi xuất bến.
Đây là hệ lụy tất yếu.
Công tác quản lý.
Không theo kịp thực tiễn phát triển.
Của ngành vận tải.
Vấn đề đó xuất hiện.
Trong cái việc là.
Các cái xe limousine.
Dạng 16 chỗ.
Len lỏi vào rất sâu.
Trong nội đô thành phố.
Để đón và trả khách.
Ờm.
Và tôi cũng thừa nhận.
Đó là cái thực trạng rất là khó.
Kiểm soát và quản lý.
Theo đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Hệ thống giám sát hành trình hiện nay.
Chỉ thông tin được tốc độ vi phạm.
Thời gian làm việc của lái xe.
Còn việc chạy sai hành trình hay không?
Thì phải tra biển số.
Trong khi Hà Nội có gần 7.000 xe khách hoạt động.
Rất khó để rà soát từng xe ra vào bến mỗi ngày.
Theo các chuyên gia giao thông.
Việc lý giải này là không hợp lý.
Với thời đại 4.0 hiện nay.
Thì mọi lĩnh vực đều có thể áp dụng và giải quyết.
Chủ yếu là có muốn kiểm soát hay không.
Khi mà chữa bệnh.
Trên bàn mổ người ta còn.
Thông tuyến với nhau giữa các bệnh viện.
Để điều khiển cái mũi kim như thế nào.
Thì không thể nói rằng cái xe to như thế.
Có biển số xe, có đăng ký xe.
Có tuyến đi hẳn hoi.
Nhưng mà lại nói là không kiểm soát được.
Thì tôi cho như thế là.
Cũng là chưa phải toàn tâm toàn ý.
Có trách nhiệm.
Hàng tháng, hàng quý phải báo cáo.
Trước Hội đồng nhân dân.
Trước thành phố, trước Bộ Giao thông Vận tải.
Kết quả xử lý xe chạy hợp đồng như thế nào.
Đúng như cái văn bản mới đây.
Của Bộ Giao thông Vận tải là mở một chiến dịch.
Dẹp cái xe giả danh xe hợp đồng.
Thì mới được.
Tôi nghĩ rằng khi mà chúng ta triển khai.
Có cái chế tài thích hợp.
Xử lý đến cả những doanh nghiệp.
Quản lý các chiếc xe đó.
Thì nó sẽ có tác dụng răn đe.
Mạnh mẽ hơn, phạt tiền.
Đối với cái doanh nghiệp đó chẳng hạn.
Với số tiền đáng kể.
Nhiều hơn cả số tiền phạt đối với lái xe.
Hoặc những trường hợp nghiêm trọng mà đe dọa đến.
Mức độ an toàn.
Hoặc là trật tự giao thông.
Thì có thể là.
Dừng cái giấy phép vận hành.
Đối với toàn bộ nhà xe đó.
Trên một tuyến nhất định nào đó.
Trong một thời gian ví dụ như là 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng.
Tùy theo mức độ nghiêm trọng.
Một vụ tai nạn thương tâm.
Vừa xảy ra tại ngã tư Bình Trị.
Phường Tân Bình, thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương.
Sau cú va chạm với chiếc xe ben.
Thì ba người trên xe máy bị cuốn vào gầm.
Và một bé gái 8 tuổi tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 6 giờ 45.
Ngày mười tháng 3.
Tại ngã tư Bình Trị, phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thời điểm trên chiếc xe ben.
mang biển kiểm soát năm mươi một d mười nghìn mười sáu
Chạy trên đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Hướng từ tỉnh Đồng Nai.
Về Bình Dương.
Khi tới ngã tư Bình Trị thì tài xế cho xe rẽ phải.
Vào đường Bùi Thị Xuân.
Trong lúc ôm cua thì xảy ra va chạm với chiếc xe máy.
mang biển kiểm soát bảy mươi hai g một trăm bốn mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi tám
Cú va chạm khiến ba người.
Bị cuốn vào gầm xe.
Chiếc xe máy bị cán nát.
Toàn bộ sự việc đã xảy ra.
Được camera giám sát ghi lại.
Được biết, sau khi xảy ra tai nạn.
Cả ba đã được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, một bé gái 8 tuổi.
Đã không qua khỏi.
Hai người còn lại chỉ bị thương nhẹ.
Sau tai nạn, tài xế xe ben xuống xe rời khỏi hiện trường.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể rất nhiều người hiện nay.
Vẫn còn chưa biết là một số các thủ tục.
Lạc hậu như là.
Phụ nữ phải vào rừng sinh con.
Mẹ chết phải chôn con theo.
Nếu như sinh đôi thì phải giết một đứa.
Những hủ tục này thì hiện nay.
Vẫn còn đang tồn tại trong dân tộc thiểu số.
Trên đất nước ta.
Thưa quý vị, chính các hủ tục này.
Thì đã gây ra nhiều hệ lụy đáng buồn.
Cùng với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Trong công tác vận động, tuyên truyền.
Thì ở ngay tại các bản làng vùng cao.
Thì cũng đã xuất hiện rất nhiều những tấm gương điển hình.
Dũng cảm chống lại hủ tục.
Để từng bước thay đổi cách nghĩ.
Cách làm của người dân.
Và đây cũng chính là câu chuyện.
Mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn.
Về nữ y tá người Xê Đăng.
Chị Hồ Thị Hiếu.
Chị đã dũng cảm vượt qua những hủ tục, lệ làng.
Nhiều lần cứu sống bệnh nhân từ tay tử thần.
Và từng bước thay đổi nhận thức của bà con.
Trên xã vùng cao Trà Cang.
Huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Tình yêu kiên định mà chị dành cho quê hương.
Chính là động lực đã giúp chị vượt qua mọi khó khăn.
Và gắn bó với dân làng.
Tại trạm y tế xã Trà Cang.
Trong suốt nhiều năm qua.
Xã Trà Cang, huyện Nam Trà My.
Một xã vùng cao.
Chỉ có 885 hộ dân.
Nhưng đã hết 581 hộ nghèo.
Là người đồng bào dân tộc.
Dân làng vẫn còn nhiều hủ tục.
Chưa được xóa bỏ.
Thế nhưng những điều đó.
Không hề làm chị Hồ Thị Hiếu bận tâm.
Khi tình nguyện xin về trạm y tế xã.
Làm việc sau khi tốt nghiệp.
Trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Tôi ước mơ được đi học y tế.
Để phục vụ cho bà con.
Vì trước đây là mình thấy.
Bệnh tật rất là nhiều.
Bệnh sốt rét.
Nói chung các loại bệnh.
Mình ước mơ để đi học.
Để mà về phục vụ cho bà con.
Để mà tuyên truyền cho bà con.
Để sau này để thực hiện được.
Cái lời tuyên truyền của mình.
Và mình cũng được thực hiện.
Khám chữa bệnh cho bà con.
Đó là được khỏe mạnh là điều mình.
Mơ ước nhất.
Nhắc đến thời gian đầu.
Khi mới về công tác tại xã.
Không ai là không nhớ câu chuyện.
Chị Hiếu đã dám vượt qua hủ tục.
Để cứu sống cháu bé.
Vừa mới chào đời.
Khi dân làng đang chôn sống cháu.
Cùng với người mẹ đã qua đời.
Theo tập tục của người Xê Đăng.
Dù phải đối mặt với lời buộc tội.
Của dân làng.
Nhưng chị vẫn quyết tâm.
Giữ lại mạng sống.
Và tự tay nuôi nấng cháu như con ruột.
Qua cái việc làm của chị Hồ Thị Hiếu.
Thì nó cũng là tấm gương sáng.
Mà để cho nhân dân.
Để từng bước.
Ờ.
Để cái lạc hậu.
Của họ từ bao đời nay.
Và bên cạnh đó.
Thì với trách nhiệm.
Trưởng trạm y tế.
Của xã Trà Cang.
Chị Hồ Thị Hiếu.
Luôn luôn đi sớm về khuya.
Trong có việc tuyên truyền.
Có hủ tục lạc hậu.
Mê tín dị đoan.
Cũng như tuyên truyền.
Việc sinh đẻ.
Có kế hoạch.
Với tình yêu dành cho quê hương.
Chị Hiếu luôn nỗ lực.
Không ngừng nâng cao tay nghề.
Thường xuyên bám sát bản làng.
Để cùng với anh em.
Và làm tốt công tác.
Chăm sóc sức khỏe.
Ban đầu cho nhân dân.
Từng bước vận động.
Để người dân.
Bỏ các hủ tục.
Mê tín dị đoan.
Rất thành tinh.
Con coi như là sức khỏe.
Coi như là đảm bảo.
Coi như là.
Chăm sóc sức khỏe.
Để mà chỉ hiểu được.
Tất cả rất tuyệt vời.
Bản thân tôi.
Một y tế thôn bản.
Giúp cho dân.
Và khuyên bảo.
Của chị Hiếu.
Tất cả làm hoàn thành nhiệm vụ.
Dưới chân núi Ngọc Linh.
Đời sống của bà con.
Đã đổi thay từng ngày.
Đã không còn.
Dưới những mái nhà xê đăng.
Đó cũng chính là.
Niềm hạnh phúc.
Lớn lao nhất.
Với nữ y tá này.
Vâng, câu chuyện vừa rồi.
Cũng đã kết thúc.
Chương trình An ninh ngày mới.
Sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị.
Và các bạn đã dành.
Thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
và hẹn gặp lại